Hồi 7 giờ ngày hai tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,4 độ Vĩ Bắc, 106,4 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển các tỉnh từ Thái Bình đến Nghệ An.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 130 km tính từ tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, ở Hòn Sáu đã quan trắc được gió mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Ở Bạch Long Vĩ thì có gió mạnh cấp 7, giật cấp 9, Văn Lý có gió mạnh cấp 7, giật cấp 8.
Dự báo trong 12 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Ninh Bình đến Nghệ An và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 19 giờ ngày 2 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,9 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên khu vực vùng núi Thanh Hóa đến Nghệ An.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Ngày hôm nay ngày 2 tháng 8, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình còn có mưa to đến rất to.
Lượng mưa từ 50 đến 150 mm, có nơi trên 150 mm.
Ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, bao gồm cả huyện đảo Phú Quốc, còn có mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông với lượng mưa phổ biến từ 30 đến 60 mm.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Khu vực Hà Nội từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 5 tháng 8 có mưa, riêng ngày và đêm nay có mưa to.
Với lượng mưa phổ biến từ 40 đến 80 mm.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.